Tối qua ngày 26 tháng 6, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ hỏa hoạn tại một công ty sản xuất bao bì ni lông trên đường Xuân Thới Thượng, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Khoảng 19 giờ 15 phút, ba công nhân đang làm việc trong công ty sản xuất bao bì ni lông Vĩnh Tiến tại số 72C đường Xuân Thế Thượng, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Phát hiện có nhiều tiếng nổ, khói và lửa bốc lên, đã tháo chạy ra ngoài hô hoáng, thông báo tới lực lượng chức năng.
Người dân hỗ trợ dập lửa bằng bình cứu hỏa mini nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 đã điều 6 xe nước cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Nhà xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh, khoảng 20 phút sau mới được khống chế.
Vụ hỏa hoạn thiêu rụi nhiều nguyên liệu, máy móc phục vụ sản xuất trong khu nhà xưởng.
Rất may mắn không có thương vong về người. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.